Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định về việc công nhận nhà trưng bày Hoàng Sa tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà là điểm du lịch trên địa bàn.
Nhà trưng bày Hoàng Sa là thiết chế văn hóa mang ý nghĩa lịch sử đặc biệt, là nơi trưng bày giới thiệu tuyên truyền những thông tin tư liệu, hình ảnh sinh động, giá trị minh chứng lịch sử quá trình khai phá.
Việc xác lập và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Những hình ảnh tư liệu trưng bày tại nhà trưng bày Hoàng Sa được chia thành 5 chủ đề: vị trí địa lý và điều kiện tự nhiên của quần đảo Hoàng Sa, Hoàng Sa trong thư tịch cổ của Việt Nam trước thời nhà Nguyễn.
Hoàng Sa trong thư tịch cổ ở thời Nguyễn từ năm 1802 đến 1945, bằng chứng chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa từ năm 1945 đến năm 1974, bằng chứng chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa từ năm 1975 đến nay.